bánh bao thực phẩm tại đây đều là những loại bánh có giá rất rẻ chỉ từ ba đến năm đồng
Là nhân thịt, trứng, nhưng chiếc bánh tại siêu thị có giá đắt gấp nhiều lần.
Để hạ thấp được giá thành, người làm đã trộn thịt với bì hoặc sử dụng các loại thịt kém chất lượng.
Mình cứ tự suy nghĩ từ mình mà ra thôi. Tại sao nó phân loại thịt thăn ra một giá, thịt mông ra một giá, thịt dọi ra một giá. Ví dụ thịt nếu mà ăn ngon thì nó mua con thịt là ngon.
Mình đang mua thịt.

hai trứng ạ
hai trứng hai trứng nói chung là cái này nó không thấy được
Khi cơ thể tiêu thụ bánh bao có nhân kém chất lượng như vậy, đặc biệt là các loại nhân đã để lâu hoặc thịt ôi thiu gây hại tới sức khỏe của con người.
Bởi nhân bánh có thể sinh ra nhiều vi khuẩn độc hại như E. coli, Salmonella.
Khi hấp thụ vào cơ thể, E. coli và Salmonella tấn công vào hệ tiêu hóa, dẫn tới tiêu chảy.
Hoặc nặng hơn là ngộ độc cấp tính.
Có thể dẫn tới tử vong nếu không cấp cứu kịp thời.
Một cái bánh bao thực sự ngon ý thì là một cái bánh bao nó phải có cái độ nở xốp.
Và khi mà chúng ta cảm nhận bằng tay cầm vào ấy, nó phải có cái độ mềm, nó không bị cứng.
Khi mà mở cái nhân nó ra ấy thì nó sẽ phải có mùi thơm tự nhiên của nhân.
Một phần nữa là khi mà chúng ta ăn ý, chúng ta cảm nhận ý, thường những cái nhân mà nó bị nhớt rồi thì nó sẽ có một cái vị chua.
Còn những cái nhân mà.
Tươi mới bao giờ nó cũng có vị ngọt của thịt, thơm của hạt tiêu, thì chúng ta bằng mắt thường chúng ta có thể phân biệt được cái bánh bao ngon và cái bánh bao không ngon qua cái đó.
Như vậy, để chọn bánh bao tươi ngon, có thể căn cứ vào các đặc điểm sau.
Bánh bao tươi ngon có lớp vỏ mềm, xốp, nhân dẻo mịn, có mùi thơm của thịt nạc.
Bánh bao ôi thiêu thường có lớp vỏ trắng bất thường, nhân cứng không mịn, lẫn nhiều mỡ và có vị chua.
Các chuyên gia ẩm thực cũng khuyến cáo tuyệt đối không nên ăn bánh bao khi nhân có hiện tượng nhớt và có mùi lạ.
Bánh bao bị pha trộn nhân nhằm hạ giá thành sản phẩm.
Người bán có lãi, tuy nhiên người mua lại chịu thiệt.
Cái thiệt lớn nhất không phải là từ túi tiền mà chính là sức khỏe của chúng ta.
Với những thông tin mà chúng tôi vừa cung cấp.
Hy vọng quý vị và các bạn sẽ có những sự lựa chọn thông thái và sáng suốt.
Để bảo vệ sức khỏe cho bản thân và gia đình của mình.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình.
Xin chào và hẹn gặp lại!